Trận lũ quét lịch sử đầu tháng 8 vừa qua đã gây thiệt hại nặng về người và tài sản cho huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Bốn người chết và mất tích, thiệt hại hơn 600 tỷ đồng, nhiều tài sản của nhân dân bị cuốn trôi.
Tuy nhiên, với sự chung tay của cộng đồng, các nhà hảo tâm cùng với nỗ lực của chính quyền địa phương.
Huyện Mù Cang Chải đã hỗ trợ hàng chục con trâu, bò, dê, tạo sinh kế ổn định lâu dài cho nhân dân vùng lũ, giúp bà con ổn định cuộc sống.
Gia đình nhà anh Giàng A Trừ, bản Kháo Giống, xã Kim Nội bị nước lũ cuốn trôi mất một căn nhà cùng nhiều tài sản.
Hiện giờ gia đình anh đang phải đi ở nhờ cùng nhà anh em trong gia đình.
Nhà anh còn mất một người em trai và ba đứa cháu nội bị nước lũ cuốn trôi.
Vốn là thương binh, nay cuộc sống của gia đình anh lại càng thêm khó khăn.
Gia đình khác để tạo con giống nhằm khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.